Ubnd tp Hà Nội nhấn mạnh sẽ xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ sở giáo dục.
Và trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục trên địa bàn đã để xảy ra lạm thu.
Trong đó có 7 khoản tiền mà ban đại diện cha mẹ học sinh không được thu.
Cụ thể, theo văn bản số 1772 gửi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cùng các đơn vị liên quan.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cấm việc lợi dụng danh nghĩa ban đại diện cha mẹ học sinh.
Để thu các khoản thu ngoài quy định tại thông tư số 55 năm 2011 quy định về điều lệ ban đại diện cha mẹ học sinh.
Ban đại diện cha mẹ học sinh chỉ được thu các khoản phục vụ trực tiếp cho hoạt động của ban.
Ngoài ra, đại diện cha mẹ học sinh không được thu bài khoản.
Bao gồm bảo vệ cơ sở vật chất, bảo đảm an ninh nhà trường, trông coi phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Vệ sinh lớp học, vệ sinh trường, khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Mua sắm máy móc, trang thiết bị, đồ dùng dạy học cho trường lớp học hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục. Sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các sở và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường thanh tra kiểm tra các khoản thu chi trong các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ sở giáo dục và trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục trên địa bàn đã để xảy ra lạm thu.